Ngày 7 tháng 12, Ban chấp hành Đảng bộ thành phố Đà Nẵng đã tổ chức hội nghị lần thứ 15.
Nhằm đánh giá tình hình công tác năm 2018, bàn phương hướng nhiệm vụ năm 2019.
Trong năm qua, bên cạnh những mặt thuận lợi cơ bản.
Thành phố Đà Nẵng tiếp tục đối mặt với một số khó khăn.
Ảnh hưởng đến tư tưởng cán bộ, đảng viên, nhân dân và công tác chỉ đạo điều hành của thành phố.
Tổng sản phẩm xã hội trên địa bàn ước tăng 7,86% so với năm 2017.
Tổng vốn đầu tư phát triển trên địa bàn thành phố ước đạt hơn 39 tỷ đồng.
Tăng hơn 8% so với năm trước.
Các ngành dịch vụ tiếp tục phát triển khá, tổng mức bán lẻ hàng hóa và dịch vụ tăng 15%.
Kim ngạch xuất khẩu tăng 13% so với năm hai.
Năm 2019, thành phố Đà Nẵng tiếp tục thực hiện chủ đề.
Năm tiếp tục đẩy mạnh thu hút đầu tư với 12 chỉ tiêu chủ yếu.
Nhằm triển khai có hiệu quả kế hoạch thực hiện chủ trương đề ra.
Và tháo gỡ các khó khăn vướng mắc.
Cải thiện mạnh mẽ.
Môi trường đầu tư kinh doanh.